Mưa lũ trong thời gian vừa qua đã khiến cho nhiều địa phương chịu ảnh hưởng nặng nề.
Sạt lở đất liên tục xảy ra không chỉ uy hiếp đến tính mạng của người dân.
Mà còn đẩy nhiều hộ gia đình vào tình cảnh mất tư liệu sản xuất khi đất nông nghiệp bị vùi lấp.
Ghi nhận tại huyện Cẩm Xuyên, tỉnh Hà Tĩnh.
Mười người trong gia đình bà Hoàng Thị Chiến nằm dưới chân núi Bục, xã Cẩm Lĩnh.
Đã may mắn thoát nạn trong một vụ sạt lở gần đây.
Thế nhưng gần 560 m hai đất nông nghiệp của gia đình bà đã bị bùn đất vùi lấp hoàn toàn.
Sạt lở đất ở núi Bục đã khiến gần 6 hectare đất nông nghiệp, 8 hectare đất lâm nghiệp bị vùi lấp.
Với lượng đất đá lớn nên việc khắc phục gặp rất nhiều khó khăn.
Tình trạng này đang đẩy hàng chục hộ gia đình.
Rơi vào hoàn cảnh khó khăn khi không còn đất để sản xuất.
Tháo được thì giao xã chỉ đạo để các hộ nông dân chủ động trong sản xuất. Còn những diện tích mà bị lấp nhiều, có thể đó là cái chân để là về đảm bảo cái chống sạt lở lâu dài thì giữ nguyên hiện trạng. Đồng thời là như vậy là giao cho phòng tài nguyên môi trường chỉ đạo xã và các hộ gia đình làm thủ tục chuyển đổi mục đích sử dụng đất. Không chỉ mất đất sản xuất mà tuyến đường quốc phòng ven biển đi qua địa phương này đã bị tê liệt.
Khi xuất hiện hàng chục điểm sạt lở, uy hiếp nghiêm trọng đến tài sản cũng như tính mạng của người dân.